Áp lực công việc, mức lương thấp, chế độ đãi ngộ chưa tương xứng, nơi làm việc lại chủ yếu ở vùng sâu, vùng xa.
Vì những lý do đó, trong khoảng 5 năm trở lại đây, tại tỉnh Kon Tum đã có hàng trăm cán bộ, nhân viên ngành lâm nghiệp xin nghỉ việc.
Tình trạng này đã ảnh hưởng lớn tới công tác quản lý bảo vệ rừng tại địa phương.
Ban quản lý vườn quốc gia Chư Mom Ray có tổng số 96 cán bộ, quản lý hơn 56.000 héc ta rừng.
Hiện, lương bình quân của lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng chỉ là từ 3,5 đến 5 triệu đồng mỗi tháng.
Do áp lực công việc, trách nhiệm nặng nề, nguồn thu nhập không đảm bảo, từ năm 2018 đến nay đã có 33 cán bộ viên chức xin chuyển hoặc nghỉ việc. Mong muốn chúng tôi được sự quan tâm của các cấp, các ngành quan tâm về cái chính sách đãi ngộ. Nhà nước chúng ta quy định là ngày làm việc 8 tiếng. Thế thì còn lại 16 tiếng còn lại.
Chúng ta được nghỉ ngơi. Tuy nhiên 16 tiếng còn lại của lực lượng bảo vệ rừng của chúng tôi thì chúng tôi yêu cầu họ phải ở tại chỗ, ở tại rừng, không được di chuyển về nhà.
Vì vậy cái 16 tiếng còn lại đây thì nhà nước chúng ta chưa tính toán để hỗ trợ cho người lao động.
Theo thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Kon Tum, từ năm 2018 đến nay đã có 403 công chức, viên chức và người lao động.
Làm trong các lĩnh vực liên quan đến bảo vệ rừng xin nghỉ việc hoặc chuyển công tác.
Điều này đã gây áp lực rất lớn đến công tác quản lý.
Và bảo vệ rừng của địa phương.
Đối với lực lượng quản lý bảo vệ rừng thì chủ yếu hoạt động ở vùng sâu, vùng xa, ở các chốt trạm, đường xá đi lại rất là khó khăn.
Phương tiện giao thông liên lạc cũng rất khó.
Nhưng về chế độ chính sách đãi ngộ cho lực lượng này nó còn nhiều khó khăn và phức tạp.
Do đó cái việc cho họ để yên tâm công tác, để mà yên tâm bám rừng thì chưa.
Trước thực trạng nêu trên, bên cạnh kiến nghị với Trung ương, tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo các đơn vị chủ rừng.
Lập phương án khoán rừng và đất lâm nghiệp, vườn cây và diện tích mặt nước trong khu vực quản lý.
Để người lao động nhận khoán phát triển kinh tế, cải thiện thu nhập, gắn bó với diện tích rừng để phần nào yên tâm hơn trong công tác.